Thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn qua địa phận xã Y Can, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, làm hai người tử vong và năm người khác bị thương.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 24B 01097 do anh Nguyễn Xuân Trường.
Trú tại Phú Thọ điều khiển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng đi Hà Nội.
Tới km 129 950 xã Y Can, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái thì đâm xe tải đi cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn đã khiến cho tài xế Trường và phụ xe Giàng Xào Quáng tử vong, năm hành khách trên xe bị thương.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có mặt phối hợp cùng với công an địa phương khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.